Hà Nội từ 8 giờ ngày 10 tháng 1, nhà hàng quán ăn ở Cầu Giấy chỉ được bán mang về.
Hà Nội mở bán tại chỗ hàng ăn uống ở năm địa bàn thuộc quận Hoàn Kiếm.
Quảng Ninh, lo bùng phát dịch COVID-19, thành phố Hạ Long yêu cầu cán bộ công chức không đến quán ăn.
Sau khi tiếp xúc F, cần bao lâu thì test mới có kết quả chính xác?
Ca COVID-19 tăng vọt, Mỹ lo vỡ trận vì Omicron.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau khi quận Cầu Giấy chuyển vùng cam, mới đây Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy Bùi Tuấn Anh ký.
Ban hành thông báo số 01 về việc điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 3.
để phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó lưu ý từ 8 giờ ngày mười tháng 1, nhà hàng quán ăn ở Cầu Giấy chỉ được bán mang về.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 10 tháng 1, quận Cầu Giấy không tổ chức các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung.
Trên 20 người trong cùng một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm 5K, cài đặt.
Và quét mã QR và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch khác nhau theo quy định.
Nhà hàng, quán ăn, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống giải khát chỉ được phép bán hàng mang về.
Và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, tiếp tục dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ, vũ trường, karaoke.
Massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử.
Quận Cầu Giấy cũng cấm các hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm, bán hàng rong.
Học sinh lớp 12 các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Thường xuyên trên địa bàn quận tạm dừng đến trường, chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Cho đến khi có thông báo mới.
Dừng các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo.
Tín ngưỡng, thờ tự, dừng tất cả hoạt động văn hóa thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như cắt tóc, gội đầu, làm đẹp được phép hoạt động.
Không quá 50% công suất, thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Các cơ quan doanh nghiệp, đơn vị, cơ sở kinh doanh giảm số lượng người làm việc, tăng cường làm việc trực tuyến.
Quán triệt tới cán bộ công chức viên chức, người lao động, người đến giao dịch, khách hàng.
Thực hiện khai báo y tế điện tử thông qua mã QR, sử dụng phần mềm PC Covid.
Ủy ban nhân dân các phường tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, bắt buộc đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Không tập trung đông người, thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, người dân phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để được hướng dẫn và khám điều trị kịp thời.
Các phường duy trì chế độ ứng trực 24 trên 24 trên 7, tăng cường hoạt động các tổ chức COVID-19 cộng đồng.
Đồng thời tổ chức kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong đó đặc biệt lưu ý đến các khu vực có nguy cơ cao, khu vực chung cư, cơ sở khám chữa bệnh.
Chợ, trung tâm thương mại, siêu thị, cơ sở giao nhận hàng hóa, nơi tập trung đông người.
Ngoài Cầu Giấy, Hà Nội còn 7 địa phương khác ở cấp độ 3, vùng cam, nguy cơ gồm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai.
Long Biên, Nam Từ Liêm, Thanh Xuân và huyện Gia Lâm.
Ngay sau khi được xác định đổi màu từ lần thông báo trước, các quận huyện cấp độ 3 trên địa bàn thành phố.
Đã ngay lập tức điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch theo hướng siết chặt các hoạt động đông người.
Có nguy cơ lây lan dịch bệnh, cấm các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nhà hàng phục vụ tại chỗ.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thưa quý vị, không chỉ quận Cầu Giấy siết chặt các công tác phòng dịch mà các quận huyện khác cũng đang căng mình chống dịch.
Tuy nhiên, riêng ở quận nội thành Hoàn Kiếm lại mở bán tại chỗ hàng ăn uống ở 5 khu vực sau.
Đây cũng là tin vui dành cho người dân phố cổ dịp giáp Tết.
Đối với 5 phường có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã điều chỉnh các biện pháp.
Hành chính tương ứng, nới lỏng các hoạt động và cho hàng quán ăn uống phục vụ tại chỗ.
Quy định nêu trên thể hiện trong thông báo điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 2.
Được ông Phạm Tuấn Long, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm ban hành.
Hiện trên địa bàn quận Hoàn Kiếm có 5 phường Phan Châu Trinh, Trần Hưng Đạo, Hàng Trống, Tràng Tiền và Hàng Bạc.
Được đánh giá có dịch ở cấp độ 2 nên được điều chỉnh một số hoạt động tương ứng với cấp độ dịch.
Cụ thể, đối với một số hoạt động tập trung trên 30 người, quận Hoàn Kiếm khuyến khích làm trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức họp trực tiếp thì phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch.
Và báo cáo Ủy ban nhân dân quận phê duyệt trước khi thực hiện.
Đối với các hoạt động luyện tập thể dục thể thao trong nhà, chỉ được phép sử dụng tối đa 50% công suất.
Và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Quận Hoàn Kiếm cũng cho phép nhà hàng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở bia rượu, bia hơi được bán tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách.
Các chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đầy đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thời gian điều chỉnh trạng thái đối với năm phường này là 48 giờ kể từ 12 giờ ngày 8 tháng 1.
Cho đến khi có phân loại cấp độ dịch mới.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Động thái này của quận bám sát tinh thần chỉ đạo của nghị quyết 129.
một trăm hai mươi tám nhằm tạo điều kiện tối đa cho người dân kinh doanh dịch vụ ăn uống
Trên địa bàn phát triển kinh tế nhưng vẫn đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Chuyển đến những tin tức mới nhất về bệnh viện đầu tiên của Việt Nam có khoa COVID-19.
Cụ thể, khoa COVID-19 của Bệnh viện Nhi đồng 1 được thành lập trong bối cảnh.
Biến chủng mới Omicron đã xuất hiện, gây nguy cơ dịch lây lan rộng và số ca nhiễm tăng cao.
Đặc biệt với tình hình hiện tại, khoa đã và đang điều trị cho 100 F0 tại đây.
Vào chiều 7 tháng 1, khoa Covid-19 của Bệnh viện Nhi Đồng 1 chính thức được thành lập.
Đây cũng là bệnh viện đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh và của cả nước có khoa chuyên điều trị Covid-19.
Trước đó, khi tình hình dịch tại tp Hcm diễn biến rất phức tạp.
Từ ngày 13 tháng 7, Bệnh viện Nhi đồng 1 đã thành lập khu tiếp nhận và điều trị COVID-19.
Tính đến cuối tháng 12 năm 2021, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị hơn 5.000 F, cứu sống.
Nhiều trường hợp bệnh nhi Covid-19 nặng và nguy kịch, có bệnh nền.
Yếu tố nguy cơ cao, diễn tiến nặng, có chỉ định can thiệp ECMO và lọc máu liên tục.
Trong tình hình mới, để vừa tiếp tục thu dung người bệnh nhiễm covid mười chín.
Vừa thực hiện chức năng khám và điều trị các bệnh lý chuyên khoa.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã xây dựng đề án thành lập khoa Covid 19.
Đề án này đã được Sở Y tế tp Hcm phê duyệt vào ngày 30 tháng 12.
Về cơ sở vật chất, khoa Covid-19 của bệnh viện có 150 giường.
Trong đó có 120 giường điều trị thuộc tầng 1, tầng 2 và 30 giường ở khu hồi sức covid mười chín.
Điều trị bệnh nhân nặng thuộc tầng ba.
Ngoài ra, ngay tại khoa còn có khu vực phòng mổ áp lực âm dành riêng cho bệnh nhi nhiễm.
Hoặc nghi nhiễm covid mười chín có chỉ định phẫu thuật.
Có mặt tại buổi thành lập khoa, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Sau giai đoạn đỉnh dịch thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh tập trung điều trị Covid-19.
Xây dựng rất nhiều bệnh viện giã chiến, thì chiến lược hiện nay là phải sống chung với Covid-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm nhấn mạnh, hiện nay thành phố đã xuất hiện chủng mới Omicron.
Khiến cho nguy cơ dịch lây lan và số ca nhiễm tăng cao.
Đòi hỏi phải có các cơ sở chuyên điều trị COVID-19.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 được kỳ vọng là tiếp tục giữ ngọn cờ đầu trong công tác điều trị chuyên khoa nhi nói chung.
Lĩnh vực nhiễm nhi nói riêng.
Ngoài ra còn có vấn đề điều trị hậu Covid-19.
Điển hình là hội chứng viêm đa hệ thống chủ yếu gặp ở trẻ em.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng khoa điều trị COVID-19 cho biết.
Trong ngày 7 tháng 1, khoa đang có 100 F, trong đó có 48 trẻ em và 15 trường hợp nặng.
Đang điều trị tại khu hồi sức covid mười chín.
Vì vậy, việc chuẩn bị hệ thống điều trị của thành phố Hồ Chí Minh là rất cần thiết.
Bên cạnh việc tăng cường điều trị các bệnh lý khác, đây là hai nhiệm vụ song song.
Nếu như thành phố Hồ Chí Minh đã có số ca tử vong giảm sâu nhất trong nửa năm qua.
Thì Quảng Ninh lại lo dịch bùng phát.
Cụ thể, chính quyền thành phố Hạ Long, Quảng Ninh vừa yêu cầu cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Không tham gia ăn uống tại các nhà hàng.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết.
Từ 6 giờ hôm nay ngày 7 tháng 1, địa phương này yêu cầu cán bộ đảng viên, công chức viên chức.
Trong hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở, nêu gương trong việc thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, mỗi cán bộ đảng viên, công chức viên chức không tham gia các hoạt động tập trung đông người.
Không ra khỏi địa bàn tỉnh Quảng Ninh khi không có việc thực sự cấp thiết.
Vận động người thân bạn bè không tổ chức tập trung ăn uống đông người, tiệc cưới, tiệc mừng, đám giỗ.
Trong trường hợp người thân qua đời, tổ chức trang trọng nhưng gọn nhẹ, văn minh.
Đặc biệt là từ 6 giờ ngày bảy tháng 1, không tham gia ăn uống tại các nhà hàng quán ăn cho đến khi có chỉ đạo mới.
Theo lý giải của Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, trong những ngày gần đây.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn diễn biến phức tạp khó lường, xuất hiện một số ổ dịch.
Và các ca nhiễm mới trong cộng đồng liên quan đến các nhà hàng quán ăn.
Sau đây là những thông tin giải đáp chuyên sâu hơn về y tế.
Thưa quý vị, ngay lúc này chúng tôi xin trả lời những câu hỏi thường gặp nhất liên quan đến việc.
Sau khi tiếp xúc với F, cần bao lâu thì test mới có kết quả chính xác?
Sau khi tiếp xúc với F, chúng ta phải xét nghiệm COVID-19 và thời điểm xét nghiệm.
Để có kết quả chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Các chuyên gia khuyến cáo mọi người nên xét nghiệm COVID-19 bằng bộ test nhanh kháng nguyên.
Hoặc xét nghiệm PCR.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC khuyến cáo mọi người hãy xét nghiệm.
Khi biết hoặc nghi ngờ bản thân nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên, thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác là tùy thuộc vào việc.
Người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, nếu chưa tiêm vaccine thì thời gian sớm nhất.
Có thể cho ra kết quả dương tính là từ 24 đến 48 giờ.
Nếu đã tiêm vaccine thì khoảng thời gian này.
Là từ 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc mầm bệnh, theo CDC Mỹ.
Sở dĩ cần khoảng thời gian này là vì virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào cơ thể.
Sẽ cần thời gian để sinh sôi và phát triển đến mức mà các xét nghiệm có thể phát hiện.
Các chuyên gia cho biết.
Trong khoảng thời gian chờ xét nghiệm, mọi người dù đã tiêm vaccine hay chưa.
Thì vẫn cần tự cách ly, tránh tiếp xúc, thường xuyên rửa tay và đeo khẩu trang.
Để không lây bệnh cho người khác.
Vaccine hiện tại dù đạt hiệu quả cao nhưng không loại trừ 100% nguy cơ lây nhiễm.
Một người nhiễm dù không có triệu chứng nhưng vẫn có thể lây cho người khác.
Các nghiên cứu cho thấy khoảng 59% số người nhiễm bị lây từ F không triệu chứng.
Với những người có triệu chứng, nếu xét nghiệm với bộ test nhanh kháng nguyên.
Mà cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm lần hai vào khoảng 24 đến 36 giờ sau đó.
Nếu tiếp tục cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm PCR.
Khi Covid-19 vẫn còn là mối đe dọa thì tiêm vaccine vẫn là cách tốt nhất.
Để bảo vệ bản thân và người khác.
Khi mọi người tụ tập với nhau trong không gian kín để giảm nguy cơ lây nhiễm.
Các chuyên gia khuyến cáo những người có mặt cần phải đeo khẩu trang.
Và mở cửa để không khí được thoáng mát.
Cũng mới đây, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế vừa có công văn khẩn.
Gửi các địa phương về việc sử dụng vaccine AstraZeneca tiêm bổ sung.
Cho người đã tiêm vaccine Verocell.
Vậy theo các chuyên gia và Tổ chức Y tế Thế giới, có nên tiêm trộn vaccine như thế này hay không?
Để trả lời câu hỏi này, có lẽ quý vị hãy thật bình tĩnh, lắng nghe thật kỹ nhìn nhận.
Và đánh giá của chuyên gia.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nên sử dụng loại vaccine trong liệu trình tiêm chủng.
Tuy nhiên, theo khuyến cáo cập nhật ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Có thể sử dụng vaccine bất hoạt kết hợp với vaccine khác.
Theo đó, vaccine Verocell của Sinopharm có thể sử dụng kết hợp với vaccine Vector virus.
Vaccine AstraZeneca hoặc là vaccine mRNA Pfizer hoặc Moderna.
Để sử dụng hiệu quả vaccine phòng covid mười chín, đảm bảo sớm bao phủ mũi tiêm bổ sung.
Cho những người đã tiêm vaccine Verocell của Sinopharm.
Căn cứ vào tính sẵn có của vaccine phòng covid mười chín tại địa phương.
Nhằm chủ động chống dịch COVID-19 trước nguy cơ xuất hiện các biến chủng của virus SARS-CoV-2 như là Omicron.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị các địa phương có thể sử dụng vaccine AstraZeneca.
Vaccine Verocell của Sinopharm hoặc là vaccine mRNA để tiêm liều bổ sung.
Đối với các đối tượng đã tiêm liều.
Cơ bản bằng vaccine Verocell của Sinopharm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị các địa phương tổ chức thực hiện đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Và báo cáo kết quả tiêm chủng theo quy định.
Như vậy, trong văn bản khẩn gửi Sở Y tế 63 tỉnh thành phố.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật 63 tỉnh thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
thực hiện chỉ đạo của bộ y tế tại văn bản số mười nghìn bảy trăm hai mươi hai bitdp ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
BITDP ngày 17.

19 liều cơ bản và nhắc lại.
Trong đó đã hướng dẫn tiêm liều nhắc lại cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung bằng vaccine Verocell của Sinopharm.
Thì có thể sử dụng vaccine cùng loại hoặc là vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Do đó, chúng ta không nên quá lo lắng khi sử dụng vaccine AstraZeneca, vaccine Verocell của Sinopharm.
Hoặc là vaccine mRNA để tiêm liều bổ sung đối với các đối tượng đã tiêm liều cơ bản bằng vaccine Verocell của Sinopharm.
Chuyển sang tin tức COVID-19 thế giới, luôn là tâm điểm của bản tin COVID-19 của Bộ Y tế.
Cụ thể, ngày hôm qua, tổng số ca COVID-19 trên toàn cầu đã vượt mốc 300 triệu.
Trong bối cảnh biến thể Omicron dễ lây lan lập kỷ lục về số ca mắc mới tại hàng chục quốc gia trong tuần qua.
Trong 7 ngày qua, theo hãng tin AFP, 34 quốc gia đã ghi nhận số ca mắc mới hàng tuần.
Cao nhất kể từ khi đầu dịch, trong đó có 18 quốc gia châu Âu và 7 quốc gia tại châu Phi.
Mặc dù dễ lây lan hơn, song Omicron dường như gây bệnh nhẹ hơn các biến thể trước đây.
Tính riêng tuần qua, toàn cầu đã ghi nhận 13,5 triệu ca mắc mới, cao hơn 64% so với 7 ngày trước đó.
Trong khi đó, số ca tử vong trung bình toàn cầu lại giảm 3%.
Cùng ngày, giới chức y tế công cộng Pháp trích dẫn từ dữ liệu từ Mỹ, Vương quốc Anh, Canada và Israel.
Cho biết nguy cơ nhập viện khi mắc Omicron.
Thấp hơn các biến thể trước đây khoảng 70.
Tuy nhiên, với trung bình 2 triệu ca mắc mới theo ngày trên toàn cầu trong tuần qua.
Các chuyên gia cảnh báo con số này hoàn toàn có thể đe dọa hệ thống y tế.
Trước đó, Tổng giám đốc của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Cho biết Omicron không nên được phân loại nhẹ vì nó đang làm mọi người nhập viện và đang làm chết người.
Trên thực tế, cơn sóng thần các ca bệnh rất nhiều và nhanh và đang áp đảo hệ thống y tế.
Trên khắp thế giới, ông Tedros nói thêm.
Đầu tiên, các đột biến của Omicron cho phép virus bám vào tế bào người dễ hơn.
Thứ hai là sự lẩn tránh miễn dịch, có nghĩa là con người có thể tái nhiễm dù đã mắc bệnh trước đó hay đã tiêm chủng.
Một yếu tố nữa là Omicron chủ yếu ảnh hưởng đến đường hô hấp trên.
Khác với các biến thể trước đây vốn chủ yếu ảnh hưởng đến đường hô hấp dưới và trong phổi.
Sự lây lan với tốc độ chóng mặt của biến thể Omicron trên toàn cầu kể từ khi được phát hiện 6 tuần trước.
Buộc chính phủ nhiều nước đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng.
Trong khi một số quốc gia khác siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Ngày 7 tháng 1, Đức hạn chế quyền lui tới các quán bar và nhà hàng trên cả nước.
Chỉ cho phép người đã tiêm đầy đủ, đã bình phục hoặc có giấy xét nghiệm âm tính được vào những nơi này.
Người đã tiêm tăng cường được miễn xét nghiệm.
Tại nước láng giềng Áo, Thủ tướng Karl Nehammer dương tính với Covid-19.
Không có gì đáng lo ngại, tôi ổn.
Tôi tiếp tục kêu gọi mọi người tiêm vaccine, ông Nehammer cho biết.
Tại Pháp.
Tổng thống Emmanuel Macron đang bị chỉ trích sau khi tuyên bố sẽ siết quy định hơn nữa.
Với những người chưa chủng ngừa COVID-19 cho đến khi họ chịu tiêm.
Tại Ấn Độ, số ca bệnh do Omicron chiếm ưu thế đang làm dấy lên lo ngại.
về việc quay trở lại những ngày đen tối nhất của đất nước vào năm 2000.
Khi hàng nghìn người chết vì Covid-19 mỗi ngày.
Giáo sư Gautam Menon, làm việc tại Đại học Ashoka, Ấn Độ nói.
Điều này có thể gây nên căng thẳng cho hệ thống y tế của chúng tôi.
Ở mức tương đương hoặc tệ hơn là.
Sóng dịch thứ hai. Nguy cơ thế giới đối mặt với Omicron đang là thách thức rất lớn.
Đối với cả nhân loại.
Nếu như không đủ công nghệ và vaccine.
Thì sợ rằng con người sẽ phải đối diện với thảm họa khủng khiếp hơn.
Cùng chung tình trạng quá tải hệ thống y tế, thiếu nhân lực và phải đối mặt với Omicron.
Mỹ đang ôm nỗi lo vỡ trận vì siêu biến thể mới này.
Số ca nhập viện tại Mỹ được dự báo sẽ tăng kỷ lục trong thời gian tới.
Trong khi tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi, nhóm được tiêm vaccine.
Vào viện điều trị đã tăng cao chưa từng có.
Công bố thống kê mới, dự đoán số ca nhập viện ở Mỹ sẽ sớm đạt đỉnh.
Giữa lúc bão Omicron đang càn quét trên diện rộng, gây ra số ca bệnh tăng mạnh.
Số ca nhập viện ở Mỹ bắt đầu leo dốc từ cuối tháng 12.
Khi Omicron vượt mặt cả Delta tại Mỹ.
Dù các chuyên gia nhận định rằng Omicron có thể ít gây chết chóc hơn các chủng cũ.
Mặc dù vậy, giới chức Mỹ đã cảnh báo số ca bệnh ồ ạt tăng do Omicron.
Sẽ có thể làm quá tải hệ thống y tế một lần nữa.
Tại một số điểm nóng dịch bệnh.
Các bệnh viện đã bắt đầu có xu hướng quá tải vì thiếu nhân lực điều trị người bệnh.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Rochelle Walensky.
Nói với NBC vào hôm 7 tháng 1 rằng.
Tôi không tin là chúng ta đã đạt tới đỉnh dịch trong làn sóng lây nhiễm lần này.
Số ca tử vong ở Mỹ hiện vẫn đang ở mức cao, tương đương mức 1.400 ca một ngày.
Dù đã thấp hơn so với con số đầu năm ngoái.
Khi dịch lên đến đỉnh trong làn sóng lây nhiễm tại Mỹ, đáng lo ngại hơn cả.
Theo AP, số ca nhập viện ở nhóm trẻ em dưới 5 tuổi đã tăng lên mức cao kỷ lục.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Nhóm này hiện vẫn chưa được tiêm chủng.
Khiến cho nguy cơ mắc bệnh cũng trở nên cao hơn đáng kể.
Từ giữa tháng 12, khi biến chủng Omicron bắt đầu lây lan như cháy rừng.
Tỷ lệ nhập viện ở nhóm dưới 5 tuổi đã tăng từ trung bình 2,5 ca trên 100.000 trẻ em.
Lên đến 4 ca trên 100.000 trẻ em.
Số ca bệnh nhập viện tăng vọt khiến nhiều cơ sở y tế bắt đầu phải hủy bớt số ca phẫu thuật.
Chọn lọc để dồn sức đối phó với dịch bệnh.
Nếu như Mỹ thường tự tin về y tế, đảm bảo đủ điều kiện chăm lo vật chất và tinh thần cho người dân.
Còn phải căng mình chống dịch, thậm chí đối diện với nỗi lo vỡ trận.
Còn Việt Nam, một đất nước nhỏ bé kiên cường.
Nhưng đối với virus, chúng sẽ không phân biệt lãnh thổ, màu da, dòng máu.
Chúng sẽ tấn công khi chúng ta sơ hở.
Do đó, chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.